Thưa quý vị và các bạn, rất nhiều câu hỏi liên quan đến vấn đề bức xúc dân sinh được đặt ra tại cuộc giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội chiều ngày hôm nay.
Trong đó, báo chí tập trung vào vấn đề thời gian gần đây, nhiều hộ dân ở xã Thanh Lâm, huyện Mê Linh phản ánh họ đang phải sử dụng nguồn nước ô nhiễm từ nghĩa trang Thanh Tước.
Điều đáng lo ngại là nhiều người trong xã đã mắc căn bệnh ung thư.
Đại diện Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh đã có mặt để giải đáp những câu hỏi của các phóng viên báo chí.
Ghi nhận của phóng viên ANTV về thực trạng này. Trước vấn đề nóng mà báo chí phản ánh về bức xúc của người dân sống gần nghĩa trang Thanh Tước, huyện Mê Linh với nội dung người dân ở đây đang phải sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm nặng từ nghĩa trang này. Hay từ năm 2005 đến nay đã có 64 người chết ở khu đường 23 vì căn bệnh ung thư. Vậy, địa phương đã có sự phối hợp với các sở ban ngành liên quan như thế nào để xác định nguyên nhân gây ung thư và ô nhiễm nguồn nước tại đây?
Có mặt tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, ông Hà Huy Quang, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh cho biết, cơ quan này đã phối hợp với Sở Y tế Hà Nội để làm rõ thông tin báo chí phản ánh.
Trước tiên nói về cái thông tin về ung thư, họ có đi kiểm tra chất lượng nước của cái thôn này, thì cái chỉ số gây ung thư đều nằm trong giới hạn cho phép.
Cái việc thứ hai mà lớn nhất là trung tâm là Sở Y tế có văn bản là theo số liệu kiểm tra.
Và của trung tâm y tế huyện báo cáo thì người ta khẳng định là cái thông tin và nói về cái chuyện ung thư 64 người ung thư là của cái báo nêu là không có cơ sở.
Cái ý thứ hai mà chúng tôi muốn báo cáo hội nghị về cái ý này là cái việc mà khẳng định cái nghĩa trang này có ô nhiễm hay không.
Mà ô nhiễm ở mức nào thì cái việc quan trắc của cái chủ quản lý nó ở trong cái khu vực.
Ví dụ Ban phụ nữ ta thì nó quan trọng ở trong khu vực người ta.
Sở Tài nguyên Môi trường theo định kỳ thì quan trắc một số điểm theo.
Tuy nhiên, ngay lập tức sau đó, rất nhiều phóng viên báo chí đã trực tiếp đến hiện trường không đồng tình với phát biểu của ông Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Mê Linh.
Nhiều phóng viên đặt ra câu hỏi, tại sao quan trắc viên khi lấy nước để quan trắc chỉ lấy ở những khu vực không ô nhiễm nhiều, theo hướng chủ quan, trong khi những nơi bị ô nhiễm nặng thì lại không lấy mẫu nước? Thì đấy là về cái số liệu nó nằm trong cái việc này thì nó có một việc mà cũng rất quan trọng là tại sao nước nó vẫn có những chỉ tiêu là có chúng ta đã có xử lý chưa?

nhiều phóng viên đặt ra câu hỏi tại sao quan trọng viên khi lấy nước thì lại không lấy mẫu nước
nhiều phóng viên đặt ra câu hỏi tại sao quan trọng viên khi lấy nước thì lại không lấy mẫu nước